Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó cho các đồng chí. Đặc biệt tới đây, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tập trung cao độ lãnh đạo chỉ đạo và triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn trên cương vị trọng trách mới được giao, các đồng chí vừa được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Không ngừng phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, nâng cao bản lĩnh chính trị, khiêm tốn học hỏi, cầu thị, không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ để hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.
Xây dựng Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đoàn kết, thống nhất, phát huy vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt công tác công an. Nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo.
Giao nhiệm vụ của đồng chí Bộ trưởng, thay mặt các đồng chí được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an hứa sẽ tiếp tục học tập, không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tích cực học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh, luôn nêu cao tinh thần tiền phong, gương mẫu cùng tập thể Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, đồng thời gương mẫu hoàn thành và thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, các quy trình, quy chế làm việc đã đề ra.
Quan tâm chăm lo xây dựng Đảng bộ các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương trong sạch, vững mạnh, đoàn kết, thống nhất.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tổ chức chương trình đánh giá chấm điểm các đề tài dự thi.
Cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2021.
Đây là cuộc thi thường niên được Bộ Công an phát động tổ chức với mong muốn đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu khoa học công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời tìm kiếm những sáng kiến công trình khoa học có chất lượng tốt để ứng dụng vào thực tiễn, nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua cuộc thi, ban tổ chức mong muốn quy tụ được các nhà khoa học, các tổ chức và cá nhân trong và ngoài nước với những sáng kiến hay.
Những sản phẩm khoa học công nghệ tốt giúp nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong thời kỳ của cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Đến với cuộc thi năm nay, có 19 đề tài thuộc nhiều tổ chức khác nhau. Các sản phẩm dự thi có sự đa dạng về nội dung và tập trung vào một số lĩnh vực kỹ thuật số.
Điện tử, công nghệ vật lý, các thiết bị không người lái ứng dụng trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chương trình chấm điểm đánh giá diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 4 với 19 đề tài sáng kiến.
Riêng sáng ngày 12 tháng 4, các nhóm đã bảo vệ 7 đề tài sáng kiến, trong đó có việc nghiên cứu phương tiện bay không người lái chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chế tạo giàn phóng chữa cháy, nghiên cứu phát triển thiết bị lặn không người lái phục vụ cứu nạn cứu hộ ngầm trên biển.
Nghiên cứu chế tạo nệm hơi và ống tuột cứu hộ chống cháy, ứng dụng cứu nạn cứu hộ trong sự cố cháy nhà cao tầng.
Những sáng kiến được đánh giá là rất thiết thực đối với công tác cứu nạn cứu hộ trong tình hình hiện nay.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã trang trọng tổ chức lễ bế mạc hội thao Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động năm 2022.
Với sự tham gia của 1.600 vận động viên và một tuần thi đấu sôi nổi ở 6 nội dung gồm bóng đá mini, bóng chuyền nam, bóng bàn, cầu lông, chạy vũ trang, việt dã và bắn súng quân dụng.
Hội thao Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động năm 2022 đã thành công rực rỡ.
Thông qua các bài thi đấu cho thấy chất lượng, sức khỏe, trình độ chuyên môn của các vận động viên tham gia hội thao năm nay được nâng lên đáng kể.
Theo đánh giá của ban tổ chức, qua hội thao đã giúp Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đánh giá đúng thực lực phong trào thể dục thể thao của đơn vị mình.
Từ đó có phương án tổ chức rèn luyện, tuyển chọn những vận động viên có thành tích tốt để thành lập đội tuyển tham gia hội thao các năm tiếp theo.
Thưa quý vị, trên từng trận tuyến, từng lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân.
Đã và đang có hàng vạn thanh niên công an nhân dân đang ngày đêm góp phần quan trọng vào thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an vững mạnh, trong sạch, xứng đáng là lớp người kế tục trung thành, xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngoài ra, tuổi trẻ công an ở các đơn vị còn triển khai có hiệu quả trên các mặt công tác chuyên môn.
Cũng như là công tác phong trào thanh niên, thể hiện trách nhiệm đối với cộng đồng. Tuổi trẻ lực lượng cảnh sát giao thông là một trong những đơn vị điển hình.
Tháng 8 năm 2021, thời điểm dịch bệnh diễn biến rất phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đại úy Lê Tùng Lâm, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã xung phong tăng cường vào tâm dịch để chung tay góp sức đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Ý thức trách nhiệm, tinh thần dũng cảm của Đại úy Lê Tùng Lâm.
Đã thể hiện vai trò sung kích của tuổi trẻ Cục Cảnh sát Giao thông. Đoàn Thanh niên Cục Cảnh sát Giao thông trong nhiệm kỳ qua đã luôn đoàn kết, phấn đấu.
Và cùng nhau đưa ra các cái nội dung, giải pháp công tác đoàn có hiệu quả, triển khai thực hiện có trọng tâm, trọng điểm các cái chương trình, nghị quyết của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an, của Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đề ra. Với số lượng đoàn viên chiếm 60% quân số của Cục Cảnh sát Giao thông.
Lại đóng vai trò quan trọng trong từng mặt công tác.
Quyết liệt thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên cả ba lĩnh vực: đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Kịp thời xử lý những vấn đề nóng, đột xuất, vấn đề làm gia tăng tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Xung kích, đi đầu trong việc ứng dụng khoa học công nghệ, kỹ thuật trong công tác tuần tra kiểm soát, đăng ký quản lý phương tiện.
Tích cực tham gia công tác huấn luyện nghiệp vụ và đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe.
Đoàn thanh niên Cục Cảnh sát Giao thông đã dấy lên một cái phong trào là cải cách thủ tục hành chính.
Đo lường sự hài lòng của người dân với nhiều sáng kiến, cải tiến trong cái công tác tuần tra kiểm soát, đăng ký quản lý xe cũng như là cái hoạt động nghiệp vụ.
Không chỉ sung kích trên các mặt công tác chuyên môn.
Trong thời gian qua, nhiều hoạt động công tác phong trào thanh niên.
Được đẩy mạnh.
Cụ thể, nhiều công trình, phần việc thanh niên đã được đăng ký và triển khai thực hiện.
Góp phần đáng kể trong hỗ trợ công tác chuyên môn và xây dựng đơn vị.
Qua đó, xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông đẹp hơn trong mắt người dân.
Đây cũng là một trong nhiều phần việc tuổi trẻ Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Bằng những sáng kiến thực tiễn để làm như thế nào để phục vụ nhân dân được tốt nhất.
Thuận lợi nhất. Và cái thứ hai nữa là chúng tôi hướng tới các hoạt động phong trào đoàn là thiết thực.
Với những cái nhiệm vụ chính trị của mình và với hoạt động xã hội, làm sao để tôn vinh những hình ảnh đẹp.
Và những hình ảnh của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát giao thông đẹp trong con mắt của người dân.
Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Lời dạy của Bác Hồ từ lâu đã trở thành phương châm sống, là động lực mạnh mẽ.
Thôi thúc tuổi trẻ công an nhân dân nói chung.
Tuổi trẻ Cục Cảnh sát Giao thông nói riêng.
Hành động, gìn giữ an ninh trật tự.

Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên, ngàn năm xưa ông cha ta xây dựng, ngày hôm nay con cháu lo gìn giữ.
Tô đẹp đất nước, tô đẹp đất nước.
Lên mau cho kịp bằng người và ngày mai khắp năm châu.

Thưa quý vị.
Mới đây, Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức lễ công bố pháp lệnh trình tự thủ tục Tòa án Nhân dân.
Xem xét quyết định việc đưa người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Pháp lệnh này có hiệu lực từ ngày Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Các chuyên gia cho rằng việc ban hành pháp lệnh là cần thiết để thực hiện hiệu quả luật phòng chống ma túy năm 2021.
Đặc biệt đây chính là hành lang pháp lý để đảm bảo tốt nhất quyền con người, quyền trẻ em khi đưa trẻ đi cai nghiện bắt buộc.
Theo thống kê của Bộ Công an, từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2020, có 13.560 người chưa thành niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Khoảng 60% số người sử dụng trái phép chất ma túy lần đầu là ở độ tuổi từ 15 đến 25.
Điều đáng nói, thời gian qua, cai nghiện bắt buộc cho người dưới 18 tuổi bị bỏ ngỏ thời gian dài, gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Nhiều em thì cũng đã gây ra những cái vụ án rất là thương tâm.
Mà có một điều thì chúng ta phải thấy rằng là ngay người thân của các em, khi mà các em đã bị nghiện ma túy rồi thì hầu như là không kiểm soát được hành vi.
Mà còn có những em là không nhận ra được đấy là người thân của mình. Thí dụ bố mẹ, anh em, rồi là có cả chừng ông bà cũng bị hành hung.
Pháp lệnh trình tự thủ tục Tòa án Nhân dân xem xét quyết định việc người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Được Văn phòng Chủ tịch nước công bố sáng mùng 6 tháng 4 vừa qua với 5 chương 48 điều.
Theo đó, người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi bị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc khi không đăng ký, không thực hiện hoặc tự chấm dứt cai nghiện ma túy tự nguyện.
Bị phát hiện sử dụng trái phép chất ma túy trong khi cai nghiện tự nguyện.
Người nghiện ma túy các chất dạng thuốc phiện không đăng ký, không thực hiện, tự ý chấm dứt điều trị hoặc vi phạm quy định về điều trị nghiện.
Đó không phải là biện pháp xử lý hành chính.
Đây là biện pháp phòng ngừa nhằm giúp cho người sử dụng trái phép chất ma túy không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy.
Và kịp thời phát hiện, phòng ngừa những hành vi vi phạm pháp luật của họ.
Tôi cho đây là một cái biện pháp là hết sức nhân văn.
Đầu tiên là tốt cho chính người sử dụng trái phép chất ma túy đó để không trẻ trở thành người nghiện.
Và qua đó cũng giúp cho gia đình, cho cộng đồng và cho toàn xã hội.
Để đảm bảo tốt nhất quyền của người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi.
Đến dưới 18 tuổi bị đề nghị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Pháp lệnh quy định tòa án và thẩm phán được tham vấn ý kiến hoặc yêu cầu chuyên gia y tế.
Tâm lý, giáo dục, xã hội học, đại diện của nhà trường nơi người bị đề nghị học tập.
Tham gia các phiên họp trong trường hợp cần làm rõ tình trạng sức khỏe, tâm lý.
Điều kiện sống, học tập của người bị đề nghị.
Pháp lệnh cũng nêu, phiên họp xem xét quyết định đưa trẻ từ đủ 12 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Được tổ chức thân thiện, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của người được đề nghị cai nghiện bắt buộc. Chúng ta đã bao gồm được là những cái thủ tục trình tự mà Tòa án Nhân dân cấp quận sẽ đưa cái người 12 dưới 18 tuổi đi cai nghiện bắt buộc, thì chúng ta đã quy định rất là phù hợp với những cái điều mà Công ước quốc tế về quyền trẻ em và người ta cũng đã đưa ra đối với Việt Nam, thì chúng ta cũng.
Một là khoan hồng, hai là tính chất giáo dục để giúp họ trở thành người có ích chứ không mang tính chất trừng phạt.
Nhằm bảo đảm quyền được học tập cho người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Pháp lệnh quy định người phải chấp hành quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Nhưng chưa đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc được hoãn chấp hành quyết định trong trường hợp họ đủ điều kiện.
Và đã đăng ký tham dự hoặc đang tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
hoặc phải tham gia kỳ thi tốt nghiệp trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Và được cơ sở giáo dục nơi họ học tập xác nhận.